Chiến dịch tiêm 836.000 liều vaccine COVID-19 số lượng lớn nhất từ trước đến nay ở thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức khởi động vào sáng nay ngày 19 tháng 6.
150 nhân viên y tế bao gồm 100 bác sĩ, 200 điều dưỡng và 50 nhân viên hỗ trợ của 10 trung tâm tiêm chủng VNVC tại thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân tham gia chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 thần tốc của thành phố Hồ Chí Minh.
Với 350 bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên tham gia tiêm chủng, VNVC trở thành đơn vị đóng góp lực lượng đông nhất trong chiến dịch tiêm vaccine lần này.
Sau khi tập huấn, lực lượng nhân viên y tế VNVC sẽ tham gia vào đợt tổng tiêm chủng cho hàng triệu người dân của thành phố.
Dự kiến triển khai tiêm trong vòng 5 ngày, từ thứ hai đến thứ sáu, ngày 21 đến ngày 25 tháng 6 năm 2021.
Địa điểm tiêm chủng sẽ theo kế hoạch phân công của Sở Y tế tp hcm.
Một trong những nhóm đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine đợt này là công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, nơi có rất đông người lao động đang làm việc với mật độ cao.
Ngoài ra các đối tượng khác như người cao tuổi, người trong khu cách ly, khu phong tỏa cũng sẽ được ưu tiên tiêm.